Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, hôm nay ngày 16 tháng 2, Văn phòng Trung ương Đảng đã có công văn số 3308 gửi Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Ban Cán sự Đảng Chính phủ, Ban Tổ chức Trung ương, Ban Nội chính Trung ương, Ban Cán sự Đảng Thanh
Tra Chính phủ, Ban cán sự Đảng Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Ban cán sự Đảng Bộ Tài chính, Ban cán sự Đảng Bộ Công Thương thông báo ý kiến chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng về.
Báo liên quan đến đồng chí Hồ Thị Kim Thoa, Thứ trưởng Bộ Công Thương, nội dung công văn như sau. Báo Nhân dân ra số ngày 11 tháng 2 có đăng tin chung quanh việc kê khai tài sản của Thứ trưởng Công Thương Hồ Thị Kim Thoa, báo Tuổi Trẻ số ra ngày 11 tháng 2 đăng bài.
Thứ trưởng Hồ Thị Kim Thoa sở hữu khối tài sản trăm tỷ.
Số ra ngày 12 tháng 2 đăng bài.
Gia đình bà Thứ trưởng có gì ở công ty Điện Quang?
Báo Tiền Phong trong các ngày 14, 15 và 16 tháng 2 đăng các bài.
Cần làm rõ việc thâu tóm cổ phần.
Cần kiểm soát mối quan hệ gia đình của quan chức.
Đáng lẽ Ủy ban chứng khoán phải vào cuộc.
Và nhiều bài báo khác đã đưa tin về nội dung này.
Đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng yêu cầu.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì phối hợp.
Với Ban Tổ chức Trung ương, Ban Nội chính Trung ương.
Ban cán sự Đảng, Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Bộ Tài chính, Bộ Công Thương, Thanh tra Chính phủ.
Khẩn trương kiểm tra, thanh tra xem xét.
Kết luận những nội dung mà các bài báo đã nêu.
Và những vấn đề khác có liên quan.
Và sớm báo cáo kết quả với Ban Bí thư.
Yêu cầu Ban cán sự Đảng Chính phủ.
Chỉ đạo các cơ quan chức năng.
Nghiên cứu rà soát các quy định của pháp luật.
Có liên quan để sớm sửa đổi.
Hoặc kiến nghị việc sửa đổi bổ sung.
Nhằm hoàn thiện các quy định.
Khắc phục những hạn chế trong công tác quản lý.
Lãnh đạo, chỉ đạo, điều hành phòng chống thất thoát tài sản của nhà nước.
Ngăn ngừa tiêu cực, tham nhũng, lợi ích nhóm.
Trong quá trình thực hiện cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước.
Thưa quý vị và các bạn.
Chiều nay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đoàn đại biểu Quốc hội Tp Hcm.
Đã tổ chức hội nghị tổng kết hoạt động.
Đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh.
Khóa 14 năm hai nghìn.
Triển khai chương trình công tác năm hai nghìn hai mươi.
Thảo luận tại hội nghị.
Các đại biểu Quốc hội, đại biểu Mặt trận Tổ quốc các cấp.
Đã phát biểu ý kiến, chia sẻ kinh nghiệm về hoạt động tại Quốc hội.
Góp ý về chương trình hoạt động năm hai nghìn hai mươi.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Đại biểu Quốc hội thuộc tổ đại biểu Quốc hội khóa 14.
Đơn vị 1, Thành phố Hồ Chí Minh nhấn mạnh.
Cử tri và nhân dân cả nước kỳ vọng nhiều.
Đòi hỏi phải nâng cao hơn chất lượng hoạt động về xây dựng luật.
Giám sát, giải quyết vấn đề liên quan đến.
Quyền và nghĩa vụ của công dân.
Chính vì vậy, các đại biểu Quốc hội cần tiếp tục nghiên cứu.
Đổi mới và nâng cao hơn nữa.
Chất lượng tham gia xây dựng các dự án luật.
Đặc biệt là các dự án luật liên quan đến hoàn thiện bộ máy nhà nước.
Phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh, quyền con người.
Cùng với đó, cần tiếp tục đề xuất.
Kiến nghị những vấn đề liên quan đến cơ chế chính sách.
Phù hợp với đặc điểm, điều kiện của thành phố Hồ Chí Minh.
Chủ tịch nước cũng đề nghị các đại biểu Quốc hội thành phố.
Tiếp tục nâng cao chất lượng dân nguyện.
Nghiên cứu đổi mới, đa dạng hóa hình thức.
Phương pháp tiếp xúc cử tri.
Phải làm sao luôn bảo đảm lòng dân yên.
Phát biểu ý kiến kết luận tại hội nghị.
Đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy.
Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị.
Đoàn đại biểu Quốc hội thành phố nỗ lực phấn đấu ngay từ đầu năm.
Đóng góp công sức trí tuệ để hoàn thành tốt các nhiệm vụ.
Trong hoạt động giám sát, lựa chọn những vấn đề giám sát thiết thực.
Và có các kiến nghị cụ thể trong quá trình giám sát.
Chú trọng tăng cường giám sát việc giải quyết khiếu nại.
Tố cáo của công dân, việc giải quyết kiến nghị của cử tri.
Sáng nay ngày 16 tháng 2, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam và đại diện lãnh đạo các bộ ngành trung ương.
Đã tới thăm và làm việc tại khu công nghệ cao Hòa Lạc.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng kết luận.
Chính phủ sẽ ban hành một nghị định mới.
Về cơ chế chính sách đối với khu công nghệ cao Hòa Lạc.
Đây sẽ là một nền tảng quan trọng để tạo điều kiện.
Cho hoạt động của khu công nghệ có vai trò đặc biệt quan trọng này.
Nhằm nâng cao tiềm lực khoa học công nghệ quốc gia.
Thăm một số cơ sở hạ tầng, dự án đầu tư tại khu công nghệ cao Hòa Lạc như.
Làng phần mềm của FPT và nhà máy sản xuất số 2 của VNPT Technology.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá.
Trong bối cảnh tình hình khó khăn chung của đất nước.
Khu công nghệ cao Hòa Lạc đã hình thành nên những yếu tố của khu công nghệ cao.
Và đã có những đối tác quan trọng đầu tư như FPT, Viettel, VNPT.
Là một thành quả rất đáng ghi nhận.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Khoa học và Công nghệ.
Ban quản lý khu công nghệ cao Hòa Lạc.
Giữ vững định hướng, mục tiêu lâu dài để triển khai các hạng mục xây dựng.
Góp phần phát triển nền kinh tế quốc gia.
Dựa trên đổi mới và sáng tạo.
Là tiền đề quan trọng để Việt Nam tiến vào cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Nêu thực trạng của khu công nghệ cao Hòa Lạc.
Một cách hình ảnh là 20 tuổi vẫn còn uống sữa.
Thủ tướng đã chỉ đạo các giải pháp đẩy mạnh các hoạt động của đơn vị này.
Trong thời gian tới.
Trong đó một trong những nhiệm vụ đầu tiên.
Là cần xây dựng thương hiệu cho khu công nghệ cao Hòa Lạc.
Để thu hút đầu tư.
Theo đó, Thủ tướng đề nghị cán bộ lãnh đạo và quản lý khu công nghệ cao Hòa Lạc.
Phải thay đổi cách nghĩ, cách làm phù hợp hơn.
Ngoài ươm nhân tài, khu công nghệ cao Hòa Lạc.
Cũng cần nghiên cứu đề xuất cơ chế.
Để thu hút các nhà khoa học Việt Nam cống hiến trí tuệ.
Giải pháp kỹ thuật để thử nghiệm sản xuất.
Trong đó phải có cơ sở vật chất, phòng thí nghiệm.
Có cơ chế cho phép nhà đầu tư, nhà khoa học được mua bán.
Sở hữu nhà ở lâu dài.
Trong chiều nay tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đã có cuộc tiếp đoàn đại biểu tỉnh Gunma.
Do thống đốc Osawa Masaki dẫn đầu đang ở thăm và làm việc tại Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định.
Mối quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng vì hòa bình và thịnh vượng.
Ở châu Á giữa Việt Nam và Nhật Bản đang phát triển rất tốt đẹp.
Và đang được làm sâu sắc hơn.
Thông qua các chuyến thăm giữa lãnh đạo cấp cao của hai nước.
Hiện có khoảng gần 3.000 người Việt Nam đang sinh sống, học tập.
Và làm việc tại tỉnh Gunma.
Trong đó có 1.088 thực tập sinh.
Chủ tịch Quốc hội cảm ơn sự quan tâm hỗ trợ.
Mà chính quyền và nhân dân tỉnh đã dành cho cộng đồng người Việt Nam.
Tại địa phương và đề nghị ngài thống đốc tạo điều kiện thuận lợi.
Trong việc tiếp nhận thực tập sinh kỹ thuật Việt Nam.
Sang làm việc trong các lĩnh vực thế mạnh của tỉnh.
Phát biểu tại buổi gặp mặt.
Thống đốc Gunma Osawa Masaki cho rằng.
Việc phối hợp giữa công ty phái cử của Việt Nam.
Cũng như sự tiếp nhận từ phía Nhật Bản.
Cần được chặt chẽ hơn nữa.
Hai bên sẽ phối hợp hiệu quả mục tiêu đào tạo.
Nguồn nhân lực Việt Nam sang Nhật Bản.
Qua con đường tu nghiệp sinh.
Thống đốc mong sẽ tiếp tục nhận được sự hỗ trợ.
Giúp đỡ quý báu từ Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Với những hoạt động của các doanh nghiệp Gunma tại Việt Nam.
Hôm nay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ Y tế tổ chức hội nghị triển khai công tác.
Phòng chống dịch khu vực phía Nam năm hai nghìn.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thanh Long.
Thứ trưởng Bộ Y tế chủ trì hội nghị.
Năm 2016, cả nước có 219 trường hợp mắc bệnh virus Zika.
Tập trung chủ yếu ở thành phố Hồ Chí Minh.

Riêng đầu năm 2017 đã có 13 trường hợp.
Bệnh sốt xuất huyết có 110.876 trường hợp.
Và đã có 36 ca tử vong.
bốn mươi năm năm trăm năm mươi bốn trường hợp mắc bệnh tay chân miệng
Bệnh sốt rét 4.160 bệnh nhân.
Có ký sinh trùng sốt rét.
Và xuất hiện một số ổ dịch cúm Ah5N1, Ah5N6 trên gia cầm.
Để nâng cao vai trò của chính quyền các cấp.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh.
năm hai nghìn mười bảy ngành y tế đã đặt
Năm 2017, ngành y tế đã đưa ra nhiều giải pháp.
Trong công tác phối hợp giữa các bộ, ngành, địa phương.
Cần tăng cường giám sát thường xuyên.
Tại cửa khẩu, tại các trọng điểm bệnh cúm.
Sốt xuất huyết, tay chân miệng.
Viêm não Nhật Bản, Zika.
Qua đó, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố.
Chuẩn bị kinh phí.
Test kit, sinh phẩm, thuốc, hóa chất.
Vaccine phòng chống dịch.
Qua đó mới có thể khống chế được các dịch bệnh này.
Cũng trong ngày hôm nay, huyện Hoành Bồ, tỉnh Quảng Ninh.
Đã tổ chức cưỡng chế thu hồi đất.
Đối với hai hộ dân.
Tại xã Thống Nhất.
Với tổng diện tích là 3.462 m2 đất nông nghiệp.
Để bàn giao cho các nhà thầu.
Triển khai thi công cao tốc Hạ Long Vân Đồn.
Theo đúng trình tự pháp luật quy định.
Hai hộ dân bị cưỡng chế là.
Hộ ông Liêu Văn Dưỡng, bà Trần Thị Tư.
Và hộ ông Liêu Văn Ly, bà Trần Thị Kim.
Đều trú tại thôn Đồng Cao.
Đây là hai trong số 46 hộ dân còn lại.
Chưa đồng ý nhận tiền đền bù.
Để triển khai dự án.
Cao tốc Hạ Long Vân Đồn.
Trước đó, huyện Hoành Bồ đã triển khai.
Tổ công tác xuống các hộ dân.
Để vận động, tuyên truyền, đối thoại với các hộ dân.
Lãnh đạo tỉnh và huyện Hoành Bồ.
Đã nhiều lần trực tiếp gặp gỡ các hộ gia đình.
Để nắm bắt tâm tư, tháo gỡ vướng mắt của các hộ.
Đường cao tốc đi sát vào nhà tôi.
Bây giờ thì anh em bên thi công.
Cần làm đoạn này.
Nhưng mà tôi tạo điều kiện.
Do bên thi công làm trước.
Tại vì phương án tôi đã nhận được.
nhưng mà còn thiếu suất
Một số đất nước.
Thì là anh em trên huyện chưa làm nốt.
Thì hôm qua là đến cũng động viên cho gia đình.
Gia đình tôi đã chấp hành.
Và nhận hết tiền.
Bàn giao mặt bằng nốt.
Gia đình tôi cũng mong.
Sau có tuyến đường Thuận Hòa.
Ví dụ có công việc gì.
Đi lên Hà Nội hay đi đâu.
Lên đường thì đi cho nó.
Vậy là nó tiện.
Chứ đỡ phải đi vòng vèo chỗ khác nữa.
Theo Ủy ban nhân dân huyện Hoành Bồ.
Sau khi thực hiện.

Huyện sẽ tiếp tục thực hiện công tác tuyên truyền.
Vận động các hộ dân còn lại.
Để đồng thuận theo chủ trương, chính sách của tỉnh.
Đến thời điểm này.
Trên địa bàn huyện.
Đến giờ này thì chỉ còn.
Trên 40 hộ dân.
Và với cái tinh thần.
Kiên trì vận động.
Giải thích cũng như là giải quyết.
Một cách tối đa.
Đảm bảo quyền lợi cao nhất của người dân.
Tiếp tục tăng cường.
Công tác vận động.
Giải quyết các vướng mắc.
Để người dân chấp hành bàn giao.
Nhận tiền bồi thường.
Theo phương án được duyệt.
Đối với các trường hợp mà cố tình.
Không chấp hành việc bàn giao.
Sau khi đã được giải quyết.
Các cái chính sách đảm bảo đúng quy định.
Của nhà nước.
Thì huyện cũng sẽ kiên quyết thực hiện việc cưỡng chế thu hồi đất.
Theo trình tự quy định.
Việc cưỡng chế thu hồi đất đã cho thấy.
Rõ được tính nghiêm minh của pháp luật.
Ngăn chặn, đấu tranh có hiệu quả.
Đối với hiện tượng lợi dụng xúi giục.
Kích động hoặc có động cơ vụ lợi.
Nhiều hộ dân có đất liên quan đến giải phóng mặt bằng.
Phục vụ thi công dự án.
Chưa đồng thuận bàn giao đất.
Bước đầu thể hiện tính chất tích cực.
Hợp tác hơn với các cơ quan chức năng thực thi công vụ.
Đây là tiền đề để huyện Hoành Bồ, tỉnh Quảng Ninh.
Tiếp tục thực hiện giải phóng mặt bằng.
Đối với các hộ dân còn lại.
Trong phần tin quốc tế.
Chính quyền Mỹ đề xuất một số thay đổi.
Đối với Obamacare.
Nhân viên hàng không Lufthansa.
Tiếp tục đình công đòi tăng lương.
Giới chức chính quyền mới của Mỹ.
Vừa đề xuất những thay đổi đối với.
Chương trình bảo hiểm y tế Obamacare.
Một trong những di sản của cựu Tổng thống Barack Obama.
Một trong số những đề xuất mới.
Do Bộ Y tế và Dịch vụ Con người Mỹ đề xuất.
Sẽ siết chặt hơn các quy định đăng ký bảo hiểm.
Nhằm giúp các hãng bảo hiểm thu các khoản.
Phí chưa trả.
Tuy nhiên, văn bản mới không ảnh hưởng tới những điều khoản.
Mà cần có sự thông qua của giới lập pháp.
Như tiền trợ cấp dựa trên thu nhập của người tham gia bảo hiểm.
Đạo luật chăm sóc y tế giá rẻ Obamacare.
Ban đầu nhằm mục đích giảm dần chi phí chăm sóc y tế.
Vốn ngày một leo thang.
Tuy nhiên, số liệu cho thấy chi phí vẫn đang tăng lên.
Trung tâm Dịch vụ Chăm sóc Sức khỏe dự báo.
Chi phí cho y tế của người Mỹ trong năm 2000.
Sẽ tăng 5,4.
Lên mức 3,36 nghìn tỷ đô la Mỹ.
Sau khi đã tăng 4,8% trong năm 2016.
Chiều nay theo giờ Hà Nội.
Vòng hòa đàm phán mới về Syri.
Do Nga, Iran và Thổ Nhĩ Kỳ bảo trợ.
Đã chính thức khai mạc.
Tại thủ đô Astana của Kazakhstan.
Sau một ngày trì hoãn.
Vòng hòa đàm lần này diễn ra.
Theo thể thức họp kín và thương lượng gián tiếp.
Tuy nhiên, việc thiếu vắng.
Những nhân vật cấp cao của các bên tại Syri.
Đại diện của Liên Hợp Quốc và phương Tây.
Khiến cho kỳ vọng.
Vào hội nghị lần này.
Không thực sự rõ ràng.
Ngay trước thềm cuộc họp.
Phe đối lập Syri đã quyết định.
Chỉ gửi một nhóm đại biểu gồm các chuyên gia.
Sau khi đe dọa tẩy chay các cuộc hòa đàm.
Đoàn đại biểu này đã không đến Astana.
Đúng thời điểm dự kiến.
Dẫn đến việc cuộc hòa đàm bị trì hoãn một ngày.
Đặc phái viên Liên Hợp Quốc về Syri.
Ông Staffan de Mistura đã được mời.
Song từ chối không tham dự.
Mà sẽ gửi một nhóm kỹ thuật tới giám sát.
Trong khi đó, Thổ Nhĩ Kỳ đã gửi một đoàn đại biểu.
Không phải là những quan chức cấp cao.
Dự kiến các vấn đề được chú trọng nhất.
Trong vòng hòa đàm mới nhất tại Astana.
Là thúc đẩy một lệnh ngừng bắn lâu dài trên thực địa.
Và triển vọng tham vấn giữa các bên.
Tại Syri ở Geneva, Thụy Sĩ.
Dự kiến sẽ diễn ra vào ngày 23 tháng 2 tới.
Căng thẳng giữa Mỹ và Venezuela.
Tiếp tục leo thang.
Khi chính phủ Venezuela thông báo.
Ngừng phát sóng kênh truyền hình Mỹ CNN.
Đồng thời triệu đại diện ngoại giao.
Hàng đầu của Mỹ tại Caracas.
Để bày tỏ phản đối chính thức.
Về việc Washington cáo buộc.
Phó Tổng thống Venezuela có dính líu.
Đến các đường dây buôn bán ma túy.
Bộ Tài chính Mỹ đã liệt.
Phó Tổng thống El Aissami.
Vào danh sách bị trừng phạt.
Với cáo buộc ủng hộ hoạt động buôn bán ma túy.
Rửa tiền và hậu thuẫn.
Các nhóm khủng bố ở Trung Đông.
Ngay sau đó, Tổng thống Maduro đã tố cáo.
Đứng đằng sau những hành vi nói trên.
Là phe cực hữu Venezuela.
Với sự hỗ trợ của kênh truyền hình Mỹ CNN.
Nhằm thúc đẩy một chiến dịch.
Gây đối đầu giữa ông với Tổng thống.
Mỹ Donald Trump.
Trong khi đó, Tổng thống Mỹ đã có cuộc điện đàm.
Với lãnh đạo một số nước Nam Mỹ.
Để thảo luận về tình hình khu vực.
Và tại Venezuela.
Theo thông báo của Nhà Trắng, Tổng thống Trump.
Đã đề nghị Venezuela trả tự do.
Ngay lập tức cho thủ lĩnh đối lập nước này.
Nghiệp đoàn dịch vụ hàng không.
Verdi đại diện cho ba.
Nhân viên của hãng hàng không lớn nhất.
Nước Đức Lufthansa cho biết.
Các hành khách nên chuẩn bị tâm lý.
Khi các chuyến bay tại hai sân bay.
Sẽ bị hoãn hoặc hủy trong vài ngày tới.
Do các công nhân tổ chức đình công đòi tăng lương.
Verdi đã thông báo.
Với hành khách chuẩn bị tâm lý.
Về khả năng 30 chuyến bay của hãng hàng không.
Lufthansa sẽ bị hoãn hoặc bị hủy.
Hãng hàng không lớn thứ hai tại Đức.
Là Air Berlin cho biết.
Các chuyến bay khởi hành tại sân bay Berlin.
Có thể cũng bị hoãn do hoạt động đình công nói trên.
Nghiệp đoàn Verdi yêu cầu.
Mỗi giờ làm việc của nhân viên kỹ thuật.
Sẽ được tăng thêm 1 euro lên mức 12 euro một giờ.
Trong 5 năm qua.
Phi công của hãng Lufthansa.
Cũng đã tổ chức nhiều cuộc đình công.
Nhằm phản đối các nhà quản lý về vấn đề tiền lương.
Mặc dù đã được hứa hẹn tăng lương thêm 2,5.
Vào năm 2018.
Nhưng các công nhân tại đây vẫn không hài lòng.
Và liên tục kêu gọi tiến hành các cuộc đình công.
Chuyển sang một thông tin kinh tế đáng chú ý.
Phó Thống đốc Ngân hàng Trung ương Trung Quốc.
PBOC cho biết.
Nước này sẽ tiếp tục hướng đến.
Chính sách tiền tệ ổn định và trung hòa.
Phát biểu tại hội nghị thường niên của diễn đàn.
Các nhà kinh tế Trung Quốc CE 50.
Lãnh đạo của Ngân hàng Trung ương Trung Quốc nêu rõ.
Sẽ duy trì chính sách tiền tệ trung hòa.
Nghĩa là không quá chặt hoặc quá lỏng.
Quyết định này được đưa ra trong bối cảnh.
Chính phủ Trung Quốc nỗ lực duy trì tăng trưởng ổn định.
Mức thanh khoản phù hợp.
Và tránh bơm nhiều tiền mặt vào thị trường.
Tháng 1 vừa qua.
Các ngân hàng Trung Quốc đã cấp khoản cho vay mới.
Trị giá 2.030 tỷ nhân dân tệ.
Tăng gấp đôi so với tháng trước đó.
Trong khi đó, vào đầu tháng này.
PBOC đã nâng lãi suất cho vay.
Đối với các ngân hàng thêm 10 điểm cơ bản.
Động thái được đánh giá là hướng sang.
Một chính sách tiền tệ trung hòa hơn.
Trong năm 2016.
Tổng sản phẩm quốc nội GDP của Trung Quốc.
Mức thấp nhất trong gần 3 thập kỷ.
Song vẫn nằm trong phạm vi mục tiêu của chính phủ.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin.
Thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo.